Tại Hội trường Bộ Quốc phòng, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Quốc phòng tổ chức lễ trao giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học và công nghệ đợt 5 cho hai cụm công trình đặc biệt xuất sắc trong lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Đến dự lễ trao giải thưởng có Chủ tịch nước Trần Đại Quang và lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương, các nhà khoa học, tác giả, đồng tác giả của các công trình, cụm công trình được tặng giải thưởng.
Giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học và công nghệ là giải thưởng cao quý mà Đảng và Nhà nước trao tặng cho các tác giả công trình, cụm công trình khoa học và công nghệ đặc biệt xuất sắc, có giá trị rất cao, nhiều đột phá về khoa học và công nghệ.
Nhà nước đã tiến hành tổ chức xét tặng và trao giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học và công nghệ 4 lần vào các năm 1996, năm 2000, năm 2005 và năm 2010.
Qua 4 lần tham gia xem xét giải thưởng, đã có 15 công trình.
Công trình của các tác giả thuộc Bộ Quốc phòng đã nhận được giải thưởng cao quý này.
Hai cụm công trình đợt 5 đặc biệt xuất sắc trong lĩnh vực quân sự quốc phòng của 52 đồng tác giả. Đó là cụm công trình về Trường Sa của 33 đồng tác giả và cụm công trình nghiên cứu ứng dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật trong chẩn đoán và điều trị ung thư gan nguyên phát và một số bệnh lý tiêu hóa gan mật của giáo sư tiến sĩ Mai Hồng Bàng và 18 đồng tác giả.
Đơn vị chủ trì là Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Hiện công trình đã ứng dụng trong chẩn đoán điều trị tại bệnh viện và chuyển giao thành công hầu hết các kỹ thuật từ kết quả của cụm công trình cho các bệnh viện trên địa bàn cả nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và đánh giá cao hai cụm công trình trong lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Những chiến công thầm lặng của các nhà khoa học quân sự Việt Nam đã tận tâm tận lực nghiên cứu trong phòng thí nghiệm, thư viện, nhà máy và cả ở những nơi đầu sóng ngọn gió của Tổ quốc để có được thành tựu khoa học và công nghệ nổi bật, đóng góp quan trọng vào công cuộc bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các bộ, ban ngành địa phương tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tốt các chính sách trọng dụng, đãi ngộ, tôn vinh đội ngũ cán bộ khoa học và công nghệ nói chung, đội ngũ cán bộ khoa học và công nghệ trong quân đội nói riêng, tạo môi trường, điều kiện thuận lợi để cán bộ khoa học và công nghệ phát triển bằng tài năng và hưởng lợi ích xứng đáng với giá trị lao động sáng tạo của mình.